Tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang. Theo kết quả điều tra, sau khi ăn nhậu, Nguyễn Minh Tiến và Bùi Minh Thuận mâu thuẫn với Nguyễn Quốc Bảo.
Sau đó nhóm của Bảo rủ thêm một đối tượng, còn nhóm của Thuận rủ thêm hai đối tượng mang theo nhiều hung khí cùng tham gia hỗn chiến.
Hậu quả, Thuận dùng dao tự chế chém Trịnh Đức Khoa đứt lìa bàn tay phải với tỷ lệ thương tật là 49%.
Sau đó nhóm của Thuận đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam các đối tượng có liên quan về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, vào khoảng 15 giờ 30 phút ngày hôm qua, đơn vị này nhận được thông tin tàu Vanden thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Hồng Gai.
Cùng với 19 thuyền viên Việt Nam trên hành trình chở

Thuyền viên mặc áo phao của tàu Vanden. Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã hướng dẫn tàu các biện pháp sơ cấp cứu ban đầu thuyền viên, đồng thời tiến hành khai thác trực tiếp nạn nhân được cứu. Được biết, tất cả 19 thuyền viên đã rời tàu do sóng to, gió lớn cho nên một số thuyền viên chưa lên được phao bè. Từ 4 giờ 42 phút cho đến 7 giờ 30 phút ngày hôm nay, tàu SAR 413 đã phát hiện và cứu được 5 thuyền viên đang trôi giạt trên xuồng cứu sinh và phao bè.
cùng với mười chín thuyền viên việt nam trên hành trình chở

cùng với mười chín thuyền viên việt nam trên hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng

cảnh sát điều tra công an huyện thoài sơn đã khởi tố bị can và tạm giam các đối tượng có liên quan về hành vi cố ý hiệu hạn vận tải biển hồng gai

Sợ đối tượng manh động nên cả ba người đã lấy 5.400.000 đồng và bốn điện thoại di động đưa cho đối tượng.
Khoảng 30 phút sau, cả ba người mới dám mở cửa ra ngoài và trình báo với cơ quan công an.
Công an quận Cái Răng đã khẩn trương triển khai lực lượng, trích xuất camera an ninh của nhà nghỉ và các tuyến đường xung quanh để điều tra và bắt giữ Sơn tại thị trấn Cầu Quan, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Tăng vật thu giữ một điện thoại di động, một gói ma túy đá.
Qua khai thác nhanh, công an quận Cái Răng đã thu giữ một khẩu súng.
Đối tượng cất giấu tại một bụi chuối trên đường Trương Vĩnh Nguyên, phường Thường Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Liên quan vụ một đối tượng giả danh sinh viên của trường Đại học Y Dược Tp Hcm để tham gia vào nhóm tình nguyện viên hỗ trợ.
Tại khu cách ly trường cao đẳng điện lực thành phố tại quận 12.
Thì truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận ý kiến từ Công an thành phố Hồ Chí Minh và góc nhìn pháp lý về những vấn đề liên quan đến vụ việc.
Qua kiểm tra xác minh thông tin, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, khoảng tháng 7 năm 2021, sau khi Ủy ban nhân dân quận 12 đề nghị cử nhân sự tham gia hỗ trợ tại khu cách.
Trường Cao đẳng Điện lực Tp Hcm, thì trường Đại học Y Dược Tp Hcm đã tạo lập nhóm chat trên mạng xã hội để sinh viên đăng ký tham gia theo hướng dẫn bằng đường link Google Form và nộp kèm bản photo thẻ sinh viên.
Lợi dụng sơ suất trong việc kiểm tra thông tin do sinh viên cung cấp.
Nguyễn Quốc Khiêm đã tự tìm kiếm trên mạng hình ảnh mẫu thẻ sinh viên của trường Đại học Y Dược thành phố để chỉnh sửa cắt ghép hình ảnh của bản thân.
Sau đó chụp hình để đăng ký làm tình nguyện viên.
Tháng 8 năm 2021, Trung tâm Y tế quận 12 đã có quyết định về việc điều động phân công nhân sự.
Trong đó có Nguyễn Quốc Khiêm, hỗ trợ công tác phòng chống dịch tại khu cách ly tập trung trường Cao đẳng Điện lực thành phố.
Tháng 9 năm 2021, sau khi việc giả mạo có dấu hiệu bị bại lộ, lấy lý do cá nhân, Khiêm đã nghỉ việc tại khu cách ly.
Công an thành phố cũng làm rõ Khiêm từng theo học trường cao đẳng chuyên ngành y sĩ đa khoa niên khóa 2016-2018, đã nghỉ học, chưa tốt nghiệp.
Hiện công an thành phố đang làm việc với các cái cá nhân, tổ chức có liên quan. Cơ quan điều tra thì sẽ làm rõ các cái dấu hiệu như là cái động cơ, mục đích làm giả, giả mạo về giấy tờ tài liệu để làm gì.
Có yếu tố động cơ mục đích trục lợi hay không.
Có các hành vi vi.
Phạm khác như là lợi dụng làm giả giấy tờ tài liệu để lừa đảo hay không.
Thì đó là những cái nội dung mà cần làm rõ.
Thì nếu mà có trong quá trình làm rõ mà có cái vi phạm đến đâu thì cơ quan điều tra thì xử lý đến đó.
Xét về góc độ pháp lý, theo thông tin ban đầu, với hành vi giả mạo giấy tờ hồ sơ, giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Thì đối tượng phải chịu trách nhiệm hình sự tương ứng theo quy định của pháp luật.
Thứ nhất là cái tội làm giả tài liệu con dấu.
Của cơ quan tổ chức, tội sử dụng tài liệu con dấu giả.
Được quy định ở điều 341 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo đó thì tùy theo cái tính chất, mức độ của hành vi.
Rồi căn cứ trên cái số lượng giấy tờ, tài liệu, con dấu làm giả.
Thì có thể bị phạt tù lên đến 7 năm tù và phạt tiền lên đến 100 triệu đồng.
Nếu không nhằm cái mục đích chiếm đoạt tài sản.
Thì hành vi mạo danh bác sĩ là hành vi có dấu hiệu của cái tội giả mạo chức vụ cấp bậc, vị trí công tác.
Được quy định tại Điều 339 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Thì Nguyễn Quốc Khiêm có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Công an tp hcm và các cơ quan hữu quan đang vào cuộc một cách quyết liệt.
Vì vậy, trước khi có kết luận từ cơ quan điều tra, người dân cần tiếp cận thông tin một cách có chọn lọc.
Và có cái nhìn khách quan về vụ việc.
Hiện cơ quan điều tra đang làm rõ động cơ, mục đích hành vi giả bác sĩ của Nguyễn Quốc Khiêm.
Để củng cố hồ sơ tài liệu nhằm xử lý theo quy định pháp luật.
Từ khi giá xăng dầu tăng lên mức giá cao kỷ lục trong vòng 8 năm qua.
Đã và đang gây tác động lớn với nhiều ngành lĩnh vực, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại đồng bằng sông Cửu Long.
Vận tải hành khách là một trong những lĩnh vực đang chịu tác động lớn từ việc giá xăng dầu tăng.
Từ năm ngoái, các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách đã gặp khó.
Có lúc phải ngừng hoạt động do ảnh hưởng dịch Covid 19.
Khi hoạt động trở lại chưa được bao lâu, lượng hành khách chưa phục hồi thì lại chịu ảnh hưởng từ giá xăng dầu.
Bị xe hàng mấy chục chiếc, kể cả xe buýt bây giờ cũng gì nó chạy là lỗ không.
Nhưng mà phải đưa xe vào hoạt động, nếu không đưa xe hoạt động thì bà con người ta đâu có đi tới lui được.
Chẳng hạn như đây Cà Mau tôi có hai tuyến xe buýt, Cà Mau Ngã Năm và Cà Mau Sông Đốc.
Hiện nay là hai tuyến xe này chạy để mà có chạy thôi chứ thật sự không có hiệu quả, hoàn toàn là lỗ hết.
Cà Mau là tỉnh ven biển với đội tàu khai thác thủy sản khoảng 5 chiếc.
Việc giá xăng dầu tăng cao đã khiến chi phí cho mỗi chuyến biển của ngư dân đội lên nhiều lần.
Giá xăng dầu càng tăng thì các mặt hàng thủy sản càng thấp do chi phí vận chuyển tăng cao.
Nên thương lái thu mua thủy sản phải giảm giá để bù lỗ vào khoản chi phí này.
Dầu hiện nay nó lên trong mấy tháng này nó lên vụt vụt vụt kiểu này, dầu gần 20 ngàn một lít rồi.
Vô tháng rồi là vô là lỗ phí nữa, vừa lỗ phí dầu rồi lỗ luôn nuôi cả nhân công lính tráng các thứ.
Tình hình này hoài, dịch kiểu này hoài căng thẳng mà giá cả thực phẩm, sản phẩm mình nó không lên được.
Cái kiểu này ghe cộ chắc đậu hết quá.
Bên cạnh những ngành, lĩnh vực.
Hoạt động sản xuất kinh doanh chịu tác động trực tiếp thì cũng có nhiều ngành nghề.
Như du lịch, lĩnh vực đang chịu tác động gián tiếp từ việc giá xăng dầu được điều chỉnh tăng.
Ngoài ra, giá xăng dầu tăng cũng khiến giá cả nhiều loại hàng hóa dịch vụ tăng theo.
Hiện tại, nhiều mặt hàng lương thực thực phẩm, nhiều điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã thiết lập bảng giá mới.
Ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quy trình.
Phòng chống Covid-19 trong trường học.
Theo đó thì nêu rõ nếu trong một ngày một lớp có từ 2 ca F0 trở lên.
Thì nhà trường sẽ quyết định hình thức học tiếp theo cho các học sinh còn lại trong lớp.
Về quy trình kiểm soát dịch trong trường học, Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu.
Khi phát hiện học sinh có triệu chứng lâm sàng nghi nhiễm covid mười chín tại cơ sở giáo dục.
Có ít nhất hai trong số các biểu hiện lâm sàng sau đây.
Sốt, ho, đau họng, chảy nước mũi, nghẹt mũi, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc mất vị giác, giảm hoặc mất khứu giác, đau nhức đầu, tiêu chảy, khó thở, viêm đường hô hấp.
Thì cơ sở giáo dục khẩn trương triển khai đánh giá tình trạng sức khỏe của học sinh.
Bằng cách yêu cầu học sinh mang ngay khẩu trang y tế và dừng các hoạt động có tiếp xúc với người khác.
Nếu trong cùng một ngày, lớp học phát hiện từ 2 F trở lên.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch của cơ sở giáo dục căn cứ vào kết quả điều tra dịch tễ.
Để quyết định hình thức học tiếp theo của các học sinh còn lại trong lớp và hình thức học tiếp theo của trường.
Số ca nhiễm biến chủng Omicron đang tăng liên tục trong những ngày vừa qua.
Gây lo ngại về một làn sóng Covid-19 mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì việc kiểm soát dịch tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang được giám sát chặt.
Đặc biệt dù số ca tăng liên tục nhưng số ca tử vong vẫn ở mức một con số.
Cho thấy mức độ nguy hiểm của chủng này không đủ mạnh để tạo ra làn sóng mới.
Biến chủng Omicron đang dần dần lan rộng và chiếm đa số.
Trên phạm vi toàn cầu trong hơn một tháng qua.
Lấn át toàn bộ chủng khác bao gồm Delta.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng không nằm ngoài xu thế này.
Với 76% mẫu bệnh phẩm ngẫu nhiên là biến chủng Omicron.
Các chuyên gia dự đoán khi Omicron bắt đầu chiếm ưu thế ở tp hcm.
Với đặc thù kinh tế xã hội ở tp hcm.
Khoảng 1 đến 2 tuần sau, biến chủng này sẽ lây lan rất nhanh.
Đối với trên thế giới thì không lạ gì với chủng Omicron nữa.
Không lạ vì cái chủng là BA1 hay BA2 nữa.
Chúng ta đừng nghe tin đồn.
Thì hiện nay tất cả những cái nước mà có Omicron tới.
Thì họ cũng đã ổn định hết rồi.
Họ cũng quay lại làm những cái việc mà mình bảo vệ cái người nguy cơ.
Và cố gắng làm sao chích ngừa cho đủ.
Cho nên Omicron tới nó lây nhanh hơn.
Nó mau hết hơn.
Nhưng cái quan trọng nhất là nó nhẹ hơn Delta.
Và cái tỷ lệ người ta thấy tái nhiễm Omicron trên những người Delta.
Nó vẫn nhẹ hơn nhiều.
So với cái đợt nhiễm Delta.
Thứ hai là trong Omicron nó một điều thú vị nữa là.
Cái hội chứng viêm sau khi mà nhiễm Covid ở trẻ em á.
Mà người ta hay gọi là MIS-C đó.
Thì tỷ lệ nó cũng thấp hơn rất là nhiều nhiều so với lại Delta.
Nếu nơi nào có một độ phủ chích ngừa tốt ở người lớn.
Thì Omicron càng nhẹ hơn nữa.
Cho nên đó một tín hiệu vui.
Với đặc thù lây lan nhanh hơn gấp nhiều lần so với biến chủng Delta.
Nhưng đa số triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, khi biến chủng chiếm ưu thế là Omicron.
Số ca mắc mới gia tăng.
Thành phố Hồ Chí Minh với tỷ lệ tiêm chủng cao.
Số ca nặng cần can thiệp ICU không tăng nhiều.
Nên nguy cơ tử vong không cao.
Và thành phố đang triển khai nhiều giải pháp trong thời gian tới.
Qua theo dõi.
Ngành y tế theo dõi các cơ sở điều trị trên địa bàn thành phố.
Thì cho thấy các ca nhập viện cũng như số ca thở máy.
Những cái số ca nặng trong mấy tuần qua liên tục.
Nó không tăng và có xu hướng giảm.
Và đặc biệt là cái số ca nặng.
Ca thở máy cũng như ca tử vong.
Nó giảm ở mức thấp nhất từ ở cái đỉnh dịch của.
Từ cái dịch của cái đợt 4 này.
Chúng ta thấy là thấp nhất trong những ngày qua.
Và thậm chí ngày hôm nay không có ca tử vong.
Trên địa bàn thành phố.
Chúng ta không được là thờ ơ.
Nhưng mà chúng ta không quá hoang mang.
Bởi vì chúng ta cũng có cái cơ sở.
Vì sao lại như thế?
Thứ nhất là thành phố chúng ta được chính phủ.
Với lại Bộ Y tế đánh giá là một là nơi.
Mà chúng ta đã có cái độ phủ tiêm chủng rất rất là tốt.
Chúng ta đã tiêm mũi 1, mũi 2 và tới mũi 3.
Hiện nay mũi 3 chúng ta đang phấn đấu.
Để đạt đến 80% trong cái dân số.
Thì tất cả những cái điều này.
Thì chúng ta đã làm được trong thời gian qua.
Cái thứ hai nữa là.
Chúng ta cũng đã thực hiện tốt.
Cái chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ.
Và từ hồi trước Tết và trong Tết.
Và sau Tết đến hiện nay.
Chúng ta vẫn tiếp tục làm.
Mà chúng ta mở rộng cho các đối tượng.
Trước đây là trên 65 tuổi.
Thì bây giờ chúng ta đã.
Còn ở cái lứa tuổi là.
50 tuổi trở lên.
Với bệnh nền chúng ta mở rộng đối tượng.
Mà chúng ta tiếp tục khảo sát.
Với trẻ em.
Hiện thành phố đang có 144 ca đang nhập viện.
Và các ca này đều có sức khỏe ổn định.
Dù vậy, trước thực tế biến chủng Omicron gia tăng.
Ngành y tế cũng đặc biệt khuyến cáo.
Các địa phương và người dân.
Tiếp tục bảo vệ người có nguy cơ.
Trong đó có trẻ em béo phì, mắc bệnh bẩm sinh.
Chúng tôi đã xây dựng được những cái kịch bản.
Như anh Trọng vừa thông báo.
Chúng ta có những cái bản.
Phối hợp với lại Sở Giáo dục.
Để làm sao chúng ta không bị bị động.
Khi số ca tăng.
Cái thứ hai nữa là chúng ta đã thực hiện.
Cái việc sẵn sàng thu dung.
Và điều trị trẻ em mắc covid.
Thì báo với các anh chị thành phố.
Chúng ta có ba cái bệnh viện nhi.
Mà chuyên gia đầu ngành của thành phố.
Cũng như của cả nước.
Thì hiện nay ba bệnh viện nhi này.
Với cái số giường để điều trị Covid.
Là trên 450 giường.
Và trong đó là 150 giường hồi sức hô hấp.
Thì như vậy chúng ta đã có thực hiện.
Cái việc phân tầng điều trị.
Và chăm sóc hướng dẫn tại nhà.
Các trường hợp nhập viện khi điều trị.
Thì qua cái phân tích vừa rồi.
Các anh chị thấy mặc dù là số ca chúng ta tăng.
Nhưng gần như 90% là phụ huynh.
Cũng như là học sinh.
Mà có nhiễm Covid ở nhà.
Như vậy chứng tỏ là chúng ta không có ca nặng.
Trong trường hợp số ca tăng hơn nữa.
Thành phố sẽ huy động thêm.
Các bệnh viện tuyến quận quyện.
Để đảm bảo việc thu dung điều trị.
Đặc biệt đối với các bệnh nhi.
Đồng thời tham mưu cho ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch thành phố chương trình.
Bảo vệ người nhóm nguy cơ.
Mở rộng ra đối tượng trẻ.